Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ký sắc lệnh thành lập lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân 16 tháng 2 năm 1953, 16 tháng 2 năm 2023.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ vừa tổ chức lễ phát động phong trào thi đua đặc biệt với chủ đề Phát huy truyền thống đơn vị anh hùng, cán bộ, chiến sĩ cảnh vệ công an nhân dân.
Trung thành tận tụy vì sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Phong trào thi đua được tính từ ngày 15 tháng 8 năm 2022 đến hết ngày 16 tháng 2 năm 2023.
Và được chia làm hai đợt. Thông qua phong trào thi đua đặc biệt nhằm đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Giáo dục truyền thống 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ không ngừng thấm nhuần đạo đức cách mạng, phát huy truyền thống vẻ vang của đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Giữ vững bản lĩnh chính trị, sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn thử thách, bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các mục tiêu trọng yếu, các sự kiện chính trị đặc biệt quan trọng.
Cùng với đó, việc tổ chức phong trào phải được triển khai thực hiện đồng bộ, thường xuyên, liên tục với nhiều biện pháp cụ thể.
Sinh động, sát với tình hình thực tế và đặc thù của đơn vị, không phô trương, hình thức nhằm cổ vũ, động viên, khích lệ cán bộ chiến sĩ.
Tích cực tu dưỡng, rèn luyện, phấn đấu lập nhiều thành tích, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.